Tại kỳ thi Olympic phát minh và sáng chế thế giới năm 2019 tại Seoul, Hàn Quốc.
Cả hai phát minh sáng chế thuộc lĩnh vực sinh hóa và vật lý của học sinh trung học cơ sở Việt Nam.
Đều giành huy chương vàng và được trao giải đặc biệt cho các phát minh sáng chế tốt nhất.
Do các đại học và hiệp hội nước ngoài trao tặng.
Hai nghiên cứu được trao giải gồm sáng chế chế phẩm xử lý ô nhiễm dầu từ nấm mem.
Tạo màng sinh học trên than sinh học có nguồn gốc từ chấu.
Liên trường trường Trung học cơ sở Giảng Võ, trường Trung học cơ sở Cầu Giấy.
Trường Trung học phổ thông Chu Văn An. Và sáng chế ứng dụng nano bạc để nâng cao hiệu suất.
Của thiết bị chưng cất nước ngọt sử dụng năng lượng mặt trời.
Liên trường trường Trung học cơ sở Giảng Võ, trường Trung học cơ sở Cầu Giấy.
Cả hai phát minh sáng chế này đều được đánh giá cao bởi tính mới, sáng tạo và thiết thực.
Đáng chú ý là hai sáng chế trên thì còn dành hai giải đặc biệt cho các phát minh sáng chế tốt nhất.
Của Đại học Chulalongkorn, Thái Lan và của Hiệp hội Khoa học Trẻ Indonesia.